Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin hôm nay ngày 12 tháng 9 là thông tin mới nhất về áp thấp nhiệt đới tại các tỉnh miền Trung.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện áp thấp nhiệt đới đang mạnh lên thành bão.
Di chuyển ngày càng nhanh. Hồi 14 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 14,3 độ Vĩ Bắc, 111,1 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh Quảng Nam, Bình Định khoảng 210 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, 50 đến 60 km trên giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 6 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và khả năng cao mạnh lên thành bão.
đến mười chín h ngày hôm nay ngày mười hai tháng chín
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,7 độ Vĩ Bắc, 110,4 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh Quảng Nam, Bình Định khoảng 150 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau mạnh lên thành bão.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh Quảng Trị đến Bình Định có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua Đà Nẵng, Quảng Ngãi cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Biển động mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trước diễn biến phức tạp của áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Các địa phương ven biển khu vực miền Trung đang tích cực triển khai các công tác kêu gọi tàu thuyền vào tránh trú.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão miền Trung.
Các tỉnh, thành phố trong khu vực đã và đang thông báo và hướng dẫn cho các tàu thuyền.
Đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới để.
Trong đó, thành phố Đà Nẵng đã thông báo đến tất cả các tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí và diễn biến của áp thấp.
Đặc biệt là các phương tiện đang hoạt động tại khu vực phía Bắc và phía Tây quần đảo Hoàng Sa.
Vùng biển Quảng Trị đến Đà Nẵng, vùng biển ven bờ Đà Nẵng và vùng biển Bình Định.
Tính đến 10 giờ sáng nay, tổng số phương tiện tàu thuyền của Đà Nẵng đang hoạt động trên biển.
Là 161 phương tiện với 1.332 lao động.
Hiện tất cả các phương tiện đều đã được các đơn vị chức năng thông báo vị trí và hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới.
Tỉnh Bình Định cũng đã thông báo hướng dẫn cho tổng số 7.092 tàu.
Với 45.853 lao động biết vị trí, hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay bão số 4 được dự báo còn cách đất liền hơn 200 hải lý.
Và sẽ đổ bộ vào vùng biển từ Quảng Nam tới Phú Yên.
Tuy nhiên, vùng biển khu vực Quảng Ngãi và Quảng Nam đã xuất hiện mưa to gió lớn.
Từ mờ sáng đến trưa nay, hàng ngàn tàu cá của ngư dân tỉnh Quảng Nam và Quảng Ngãi đã vào bờ.
Nhiều tàu vừa hành trình vừa giữ liên lạc với đất liền để đảm bảo an toàn.
Tại khu vực Cửa Đại thuộc thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Nhiều tàu cá ngư dân tranh thủ vượt sóng gió chạy vào đất liền tránh chú bão.
Theo lệnh gọi của Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão tỉnh.
Tàu cá của ngư dân Phạm Văn Tốt chuyên thu mua cá trên biển.
Tàu nhỏ nên các ngư dân phải cho tàu chạy hết tốc lực để kịp thời vào bờ.
Vì cửa đại bị bồi lấp, nếu có sóng lớn thì ra vào thường gặp nguy hiểm. Nói chung là của riêng của phường Cẩm Nam thì còn 4 chiếc là đang trên đường chạy vô hết. Tôi là chạy chiếc đầu tiên, còn 3 chiếc đang chạy về gần tới đầu biên phòng hơn 60. Coi như là tôi đang ở là coi như là 17 21 09 15 là coi như là gió là coi như là thổi gió trên 300.
Đến trưa nay, vùng biển các tỉnh miền Trung đã xuất hiện mưa lớn.
Vì vậy, tốc độ di chuyển từ ngoài khơi vào gần bờ gặp nhiều khó khăn.
Theo thống kê của riêng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Hiện nay trong tỉnh còn 555 tàu cá với 5.425 ngư dân trên biển.
Trong đó có 175 tàu đánh bắt xa bờ với 2.963 ngư dân.
Tại địa bàn tỉnh Quảng Nam, khu vực Cửa Đại và Kỳ Hà là hai địa bàn trọng điểm. Bộ đội biên phòng và lực lượng công an, dân.

bộ đội biên phòng và lực lượng công an dân quân đã sẵn sàng tập trung phương án ứng cứu
Hiện nay, tỉnh Quảng Nam đang tập trung theo dõi 47 tàu làm nghề câu mực khơi.
Vì đây là số tàu đang hành nghề ở tọa độ từ 14 đến 17 độ Vĩ Bắc.
đến 119 độ kinh đông nên dễ gặp nguy hiểm.
Không chỉ ở khu vực tỉnh Quảng Ngãi và Quảng Nam.
Mà ở tất cả các tỉnh ven biển miền Trung từ Quảng Nam đến Bình Định.
Bắt đầu từ sáng nay đã có mưa to đến rất to.
Lượng mưa đo được ở Quảng Nam, Quảng Ngãi phổ biến từ 50.

Ở Bình Định phổ biến từ 50 đến 100 ml.
Một số nơi cao hơn như Bồng Sơn là 195 ml.
Hoài Ân 147 ml, Hoài Nhơn 146 ml.
Hiện tại, mực nước trên các sông từ Bình Định và khu vực Tây Nguyên có dao động nhỏ.
Từ trưa nay, mực nước trên các sông ở Quảng Ngãi, Bình Định đã lên nhanh.
Tối nay ngày 12 tháng 9, mực nước trên các sông từ Quảng Trị đến Quảng Nam.
Và khu vực Tây Nguyên sẽ tiếp tục lên.
Trong đợt lũ này, mực nước trên các sông Quảng Ngãi có khả năng lên báo động 2.
Và trên báo động 2 các sông Quảng Trị và Thừa Thiên Huế, Bình Định, sông Vu Gia, Quảng Nam.
Và khu vực Tây Nguyên có khả năng lên báo động 1 và trên báo động 1.
Các sông ở Hà Tĩnh, Quảng Bình, sông Thu Bồn, Quảng Nam còn dưới mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng cục bộ.
Tại vùng trũng ven sông các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Định và khu vực Tây Nguyên.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Thông tin phóng viên truyền hình Công an Nhân dân vừa chuyển về.
Sáng sớm nay ngày 12 tháng 9, tại khu vực khóm Bình Khánh 2, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, An Giang.
Đã xảy ra một vụ hỏa hoạn thiêu rụi một tiệm uốn tóc và nhiều xe máy các loại.
Thiệt hại ban đầu ước tính gần 500 triệu đồng, nhưng rất may không có thiệt hại về người.
Vào thời điểm trên, ông Lê Văn Thức phát hiện tiệm uốn tóc tầng dưới nhà mình bốc cháy.
Liền truy hô nên mọi người trong gia đình đã kịp thời thoát ra ngoài.
Mặc dù đã được sự hỗ trợ của người dân xung quanh tham gia chữa cháy.
Nhưng do trong nhà chứa nhiều xe máy và vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa bùng phát và lan rất nhanh.
Nhận được tin báo cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Công an tỉnh An Giang.
Đã điều động 3 xe chữa cháy cùng 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường phối hợp với người dân tham gia chữa cháy.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy được khống chế, vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi hoàn toàn một tiệm uốn tóc, 7 xe máy các loại.
Còn trong công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại của các cơ quan chức năng tại các địa phương.
Sáng nay, đội quản lý thị trường cơ động, Chi cục Quản lý thị trường Nghệ An đã bắt giữ một lô hàng đồ chơi trẻ em nhập lậu với số lượng lớn.
Trong lúc làm nhiệm vụ khu vực chợ Vinh, đội quản lý thị trường cơ động Chi cục Quản lý thị trường Nghệ An.
Phát hiện xe khách mang biển kiểm soát 36L 5935 đang xuống hàng, yêu cầu kiểm tra, lực lượng quản lý thị trường.
Phát hiện trong xe đang chở 13 thùng cát tông lớn, bên trong chứa gần 8.500 chiếc đồ chơi trẻ em do Trung Quốc sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng là chị Trần Thị Thúy, trú tại thành phố Thanh Hóa, không xuất trình được bất cứ loại giấy tờ gì.
Liên quan đến số hàng nói trên, Trần Thị Thúy khai nhận đã mua số đồ chơi trẻ em này trôi nổi từ các tỉnh biên giới phía Bắc.
Đem về thành phố Vinh, Nghệ An để tiêu thụ.
Qua công tác trinh sát nắm tình hình, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ hai đối tượng.
Về hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy từ Trung Quốc về Việt Nam tiêu thụ, tang vật thu giữ là 0,5 kg ma túy đá.
Vào hồi 19 h tối qua ngày 11 tháng 9 tại một nhà nghỉ trên đường Bắc Sơn, đường phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn.
Các trinh sát đã bắt quả tang đối tượng Nông Văn Thình, trú tại huyện Văn Quan, đang cầm trên tay một túi ni lông.
Chứa các tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Thình khai nhận đó là ma túy tổng hợp dạng đá có trọng lượng 0,5 kg.
Số ma túy trên là của Nguyễn Văn Lâm, quê Hải Dương, đã thuê Thình vận chuyển từ Trung Quốc về với tiền công là 10 triệu đồng.
Cơ quan điều tra đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Lâm.
Bước đầu cơ quan điều tra đã làm rõ đối tượng Lâm, Thình thường xuyên sống làm thuê ở Trung Quốc.
Số ma túy trên do một người đàn ông Trung Quốc đã thuê Lâm đưa về Việt Nam.
Lâm đã thuê Thình vận chuyển tiếp.
Ngày 10 tháng 9 năm 2016, hai đối tượng bắt xe khách nhiều chặng đi từ Trung Quốc về thuê nhà nghỉ ở thành phố Lạng Sơn chờ khách đến giao hàng thì bị bắt giữ.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Vào hồi 8 giờ ngày 12 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc, 112,0 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh từ Quảng Nam trở vào cho đến Phú Yên khoảng 300 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới thì áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 19 h ngày 12 tháng 9, vị trí tâm bão sẽ nằm ở trên vùng biển Quảng Nam đến Bình Định.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km.
Đến 7 giờ ngày 13 tháng 9, vị trí tâm bão trên đất liền các tỉnh.
Thuộc khu vực Trung Trung Bộ. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau mạnh lên thành bão, vùng biển giữa quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa sẽ có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị cho đến Bình Định có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ, thời tiết trong 3 ngày tới thì trời mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động là từ 30 đến 32 độ.
Về đêm thì nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn ở mức là 23 đến 26 độ.
Thời tiết khá thuận lợi cho các hoạt động sản xuất cũng như là lưu thông của người dân.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới trời phổ biến ít mưa, ngày có nắng.
Riêng khu vực ven biển và đồng bằng thì trời có mưa rào rải rác trong ngày 13 và ngày 14.
Các khu vực còn lại, mưa chỉ xảy ra vài nơi với lượng không nhiều.
Ban ngày thì trời có nắng, nên nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế thì trong 2 ngày tới trời nhiều mây, có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông.
Cần đề phòng khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Vùng núi thì cần đề phòng khả năng sẽ có lũ quét và sạt lở đất.
Đến ngày 15 thì sẽ có mưa rào và rông rải rác, nhiệt độ phổ biến là từ 24 đến 31 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong 2 ngày tới trời nhiều mây, phía Bắc có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và dông.
Phía Nam có mưa rào rải rác và có nơi có rông, cần đề phòng gió giật mạnh trong cơn rông.
Đến ngày 15 thì trời chỉ còn có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ, nhiệt độ là từ 24 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên và ngày mai trời nhiều mây, có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Cần đề phòng có lũ quét, sạt lở đất, lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Sang đến ngày 14 thì có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Riêng phía Bắc có nơi có mưa vừa, mưa to và rông, cần đề phòng lũ quét, sạt lở đất, lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Đến ngày 15, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và rông rải rác với nhiệt độ là từ 20 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai, mưa lớn sẽ xảy ra trên khu vực.
Do có mưa lớn mà nền nhiệt độ tại đây cũng giảm xuống khá thấp, chỉ còn ở mức là từ 29 đến 32 độ.
Từ ngày 14 thì giải hội tụ nhiệt đới có xu hướng nâng trục lên phía Bắc.
Nên mưa ở khu vực Nam Bộ sẽ giảm, chỉ còn tập trung chủ yếu vào lúc chiều tối và đêm.
Bản tin 113 online cập nhật phát sóng lúc 15 giờ hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.